Liên quan đến việc trục lợi bảo hiểm, Sở Y tế Đồng Nai vừa có văn bản hỏa tốc gửi Bảo hiểm xã hội tỉnh về việc thống nhất tạm dừng hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đối với 4 phòng khám tư nhân tại thành phố Biên Hòa.
Bốn phòng khám tư nhân bị tạm dừng hợp đồng gồm phòng khám đa khoa Tân Long, phòng khám đa khoa Long Bình Tân, phường Long Bình Tân, phòng khám đa khoa Tam Đức, phường Tân Hiệp và phòng khám đa khoa quốc tế Mỹ Đức, phường Long Bình.
Thời gian thực hiện từ 0 giờ ngày 3 tháng 6 cho đến khi Bảo hiểm xã hội và Sở Y tế tỉnh Đồng Nai có văn bản thông báo mới, căn cứ kết luận của cơ quan có thẩm quyền về hành vi trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế của các phòng khám nói trên.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, lực lượng chức năng đồng loạt khám xét 8 địa điểm trên địa bàn thành phố Biên Hòa, trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân, thu giữ khoảng trên 130.000 giấy chứng nhận nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội, hơn 400 tờ giấy khám sức khỏe đã ghi không kết quả, chưa có thông tin người khám, 100 thùng tài liệu, trên 40 đầu CPU máy vi tính, điện thoại di động và các tài liệu tang vật khác có liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám.